nếu người đứng đầu quyết liệt người đứng đầu là tích cực triển khai

tạo được dấu ấm trong lòng của quần chúng nhân dân